Cập, khó khăn cũng như những công nghệ mới, mô hình tiêu biểu, là hiến kế của người dân doanh nghiệp về giải pháp xây dựng thành phố thông minh.
Hy vọng chuyên mục Đô thị thông minh sẽ tạo nên kênh tương tác hiệu quả giữa chính quyền và người dân với tiêu chí gần gũi và thiết thực nhất.
Chuyên mục tuần này, xin mời quý vị cùng theo dõi những nội dung sau đây. Vào thời điểm dịch bệnh Covid.
Tích hợp camera theo dõi, dùng dung dịch hoặc đèn chiếu tia cực tím khử khuẩn. Chúng ta không phải trang bị hệ thống camera, hệ thống cảm biến LiDAR. Chúng ta sử dụng cảm biến công nghệ MEMS tích hợp sẵn trong xe robot và encoder.
Chúng ta sẽ phát triển các cái bộ lọc thì robot có khả năng là tự định vị và giảm cái giá thành đi rất là nhiều.
Điều đặc biệt là với sự mầy mò, tìm tòi và đổi mới công nghệ nên tiết kiệm rất nhiều chi phí sản xuất robot.
Những chú robot đầu tiên này sẽ được tặng cho các.
Bệnh viện giã chiến tại tp hcm trước khi hoàn thiện và nhân rộng ra phục vụ tại các bệnh viện.
Chúng tôi cũng mong muốn là sẽ hỗ trợ về chuyên môn, về kỹ thuật để tạo ra nhiều sản phẩm robot như vậy.
Để phục vụ cho công tác phòng chống ngày càng hiệu quả hơn và bảo vệ cho lực lượng y bác sĩ là lực lượng mà hiện nay chúng ta đang phải bảo vệ.
Thành công mới đây nhất của nhóm nghiên cứu Vườn ươm công nghệ, Bệnh viện Quân dân Y miền Đông.
Là chế tạo thành công chú robot này để khử khuẩn và phun dung dịch.
Trong khu cách ly bệnh viện giã chiến tại huyện Củ Chi, những chú robot đang miệt mài khử khuẩn cho hành lang và buồng bệnh.
Nhân viên y tế dùng thiết bị điều khiển, thậm chí có thể điều khiển từ xa, mà robot vẫn miệt mài làm việc.
Thường xuyên phải tiếp xúc với nguồn nguy cơ lây nhiễm cao.
Khi có robot giúp việc, nhân viên y tế rất phấn khởi.
Cũng mong muốn là qua cái robot khử khuẩn này thì mình sẽ có nhiều hơn cái sáng kiến.
Như là cái robot đưa cơm cho bệnh nhân hoặc là phụ giúp là.
Điều dưỡng hoặc hộ lý là trải ra hoặc là thu gom các chất thải cho nhân viên y tế, giảm hạn chế cái tiếp xúc với nguồn lây nhiễm ở đây.
Trước tình hình diễn biến của dịch bệnh COVID-19, hiện các bệnh viện giả chiến và khu điều trị.
Rất cần các robot như robot đưa cơm ngày 3 lần cho bệnh nhân và khu vực cách ly đặc biệt.
Ngoài ra, việc khử khuẩn các thiết bị văn phòng, văn phòng phẩm trong khu cách ly.
Cũng đặc biệt cần được khử khuẩn bằng tia cực tím hoặc tia laser.
Với sự tham gia tích cực.
Của đội ngũ sinh viên nghiên cứu khoa học.
Hy vọng các sản phẩm này sẽ sớm có mặt trong các bệnh viện thời gian sớm nhất.
Tôi kỳ vọng là Việt Nam mình với một cái trình độ, đặc biệt là công nghệ thông tin phát triển khá mạnh.
Và trong thời gian tới thì sẽ có những cái trung tâm chuyên đầu tư cho y tế.
Phối hợp với ngành y tế để tạo nên sản phẩm thiết thực phục vụ cho công tác chăm sóc sức khỏe người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định rõ mục tiêu của xây dựng thành phố thông minh.
Nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế.
Nâng cao chất lượng môi trường sống và chất lượng phục vụ người dân.
Thời gian qua, ngành y tế thành phố có rất nhiều nỗ lực trong cải tiến liên tục chất lượng phục vụ.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Hiện nhiều giải pháp được các cơ sở y tế vận dụng như.
Cải thiện cơ sở hạ tầng, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đầu tư trang thiết bị hiện đại và đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong mọi hoạt động. Sau khi khám bệnh xong, bác sĩ phải thao tác ở trên hồ sơ bệnh án giấy, tốn rất là nhiều thời gian, rồi là chưa kể thời gian đi.
sau khi khám bệnh xong bác sĩ phải thao tác ở trên hồ sơ bệnh ảnh giấy
Ứng dụng công nghệ số trong quản lý hồ sơ bệnh án điện tử.
Và phát triển hạ tầng công nghệ thông tin trong cơ sở y tế.
Tức là xây dựng kho dữ liệu thống nhất về ngôn ngữ số của ngành y tế.
Tuy nhiên, phát triển hạ tầng công nghệ thông tin của từng cơ sở y tế.
Đang còn là một trở ngại lớn của không ít cơ sở y tế.
Khi muốn đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Với mục đích xây dựng y tế thông minh, bệnh viện thông minh.
Thì khi đó giữa các bệnh viện sẽ có sự liên thông dữ liệu.
Khi bệnh nhân mà họ đến khám bệnh chữa bệnh ở một bệnh viện này.
Và họ đến ở bệnh viện tiếp theo, họ vẫn có thể họ theo dõi.
Họ biết được cái quá trình khám bệnh ở những bệnh viện trước đó.
Thì ở đây khi mà bệnh nhân trong một cái môi trường mà y tế thông minh như vậy.
Thì sẽ tiết kiệm được rất là nhiều thời gian.
Cũng như là cái chi phí bệnh nhân không cần phải làm đi làm lại các cái kết quả xét nghiệm.
Và bác sĩ có thể theo dõi được xuyên suốt quá trình mà bệnh nhân khám giữa các bệnh viện với nhau.
Tiêu chí 54 cũng như thông tư về bệnh án điện tử.
Thì trước hết chúng tôi phải xây dựng hệ thống công nghệ thông tin.
Đáp ứng tất cả những cái thông tư tiêu chí đó.
Mặt khác, chúng tôi cũng phát triển những dịch vụ liên quan đến IoT, liên quan đến AI.
Hiện nay trong đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố thông minh.
Đã hoàn thành và đưa vào sử dụng trung tâm điều hành y tế thông minh của thành phố.
Đây cũng là trung tâm điều hành y tế thông minh đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh và của cả nước.
Có chức năng điều hành hoạt động của Sở Y tế thành phố đối với các cơ sở trực thuộc.
Từ hoạt động quản lý của sở đến hoạt động chuyên môn, cơ sở vật chất.
Từ đó đưa ra cảnh báo, điều phối và dự báo.
Thành phố Hồ Chí Minh là tuyến cuối của phía Nam, rất nhiều nơi chuyển đến.
Và hiện nay một số bệnh viện là bị quá tải về bệnh nhân cấp cứu.
Một số bệnh viện thì còn trống giường.
Đứng về góc độ kinh tế thì như vậy là chưa có hiệu quả.
Nguồn lực mình có mà mình sử dụng chưa hết.
Với cái hệ thống này chúng tôi dễ dàng điều phối.
Thông tin ngay là trung tâm cấp cứu 115 hoặc là các sở nên chuyển bệnh về bệnh viện nào.
Vì hiện nay khoa cấp cứu.
Ở miền này còn trống, còn khoa cấp cứu ở đây đã quá tải.
Trong bối cảnh cả nước tập trung phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thì việc khánh thành trung tâm điều hành y tế thông minh này rất có ý nghĩa.
Mọi hoạt động phòng chống dịch, số ca bệnh, tình trạng bệnh.
Khu vực từng lưu trú trước đó của các bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Sở Y tế có thể biết được qua trung tâm điều hành y tế thông minh.
Ứng dụng trong phòng chống dịch thì ngồi ở ngay cơ quan sở.
Các phòng chức năng.
Có thể quan sát được các phòng cách ly người bệnh.
Và có thể trao đổi với các bác sĩ đang chăm sóc người bệnh.
Hoặc là có thể trao đổi với cả người bệnh bằng những công nghệ hiện nay.
Rồi nắm bắt ngay số ca mắc rất là nhanh.
Ở cơ sở vừa nạp dữ liệu ở đây chúng tôi đã biết được rồi.
Thay cho những cái báo cáo hành chánh bằng giấy trước đây.
Hoặc là trao đổi bệnh viện dã chiến.
Thay vì chúng tôi phải đi lên Củ Chi mỗi ngày để điều hành.
Thì ngồi ở đây chúng ta có thể trao đổi với người phụ trách bệnh viện dã chiến.
Một cách rất là thuận lợi, trao đổi thấy mặt nhau.
Từ những nỗ lực, những tiền đề đã tạo dựng.
Thành phố sẽ phát triển nền y tế thông minh trên nền tảng công nghệ thông tin và trí tuệ nhân tạo.
Đáp ứng nhu cầu khám và điều trị bệnh của người dân một cách thông minh và hiệu quả nhất.
Thưa quý vị, với mong muốn lan tỏa những giá trị truyền thống đầy tính nhân văn tốt đẹp của đất nước.
Tạo nên sự gắn kết, chung tay của toàn xã hội, cùng quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Theo lời kêu gọi của chính phủ, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC Group.
Đã xây dựng và phát triển ứng dụng công nghệ y tế COVID-19.
App Covid-19 được phát triển dựa trên nền tảng ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Có khả năng giải đáp tự động, liên tục theo thời gian thực.
Trên 7, cho phép nhiều người dùng cùng lúc hỏi đáp tự động.
Tại đây, các số liệu được cập nhật tự động liên tục.
Từ thông tin công bố của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Cổng thông tin điện tử Bộ Y tế, báo Sức khỏe và Đời sống, v v.
Nguồn dữ liệu, thông tin đăng tải trên app bảo đảm chính xác, khoa học và tin cậy.
Giúp người dùng có thể dễ dàng truy cập và tiếp cận các thông tin.
Về phòng chống dịch bệnh COVID-19 một cách dễ hiểu, đầy đủ nhất.
App Covid-19 có nhiều chức năng.
Trong đó có chức năng vượt trội là bác sĩ tư vấn.
Sau khi cài đặt app, người dân lựa chọn một bác sĩ tư vấn.
Để kết nối bằng hình thức nhắn tin, gọi điện, gọi video trực tuyến với các bác sĩ.
Thưa quý vị, xây dựng thành phố thông minh.
Chính là cách mỗi địa phương sẽ giải quyết những vấn đề đô thị.
Thông qua đô thị thông minh, bản thân người dân, tổ chức.
Sẽ phát huy tối đa năng lực của mình, là chủ thể sáng tạo.
Đồng thời người dân sẽ giám sát thực hiện.
Xã hội phát triển có kiểm soát.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của quý vị về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở.
Mong được gửi về qua hộp thư đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm của quý vị.
hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này vào hai mươi h hai mươi phút thứ năm tuần sau
20 phút thứ năm.